Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Ngô Văn Phú, Lê Ánh Vôn.
Cùng chú tại xã Tam Mỹ Đông, huyện Núi Thành để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo điều tra của lực lượng công an, vào năm 2017, Ngô Văn Phú nguyên là trưởng ban địa chính xây dựng thuộc Ủy ban Nhân dân xã Tam Mỹ Đông, huyện Núi Thành.
Và Lê Ánh Vôn là nhân viên hợp đồng của Ban địa chính xây dựng xã này đã lợi dụng chức vụ quyền hạn để lập khống hồ sơ giao đất cho người không có tên thật tại địa phương.
Và tham mưu cho các cơ quan liên quan cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không đúng quy định.
Vụ việc gây bức xúc trong nhân dân, ảnh hưởng đến uy tín của chính quyền địa phương.